Sau một tháng triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, Bộ Quốc phòng Nga ngày hôm qua đã tổ chức cuộc họp báo cập nhật tình hình chiến sự ở quốc gia Đông Âu.
Quân đội Nga xác nhận đã có hơn 1.350 binh sĩ Nga thiệt mạng và hơn 3.800 người bị thương kể từ khi nước này triển khai chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Trong khi đó, các lực lượng ly khai được Nga hậu thuẫn tại Lugansk đã giành được 93% lãnh thổ.
Hiện giao tranh đang diễn ra ở các vùng ngoại ô của Severodonetsk và Lysychansk, còn các lực lượng ly khai tại Donetsk đã giành quyền kiểm soát 54% lãnh thổ.
Cùng ngày, trả lời phỏng vấn của truyền thông, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nhấn mạnh bất kỳ lô vũ khí nào được vận chuyển đến Ukraine đều sẽ trở thành mục tiêu hợp pháp của Nga.
Và Moscow sẽ không cho phép các nước khác cung cấp hệ thống tên lửa phòng không S-300 cho Kiev.
Ông khẳng định Moscow muốn nhận được những đảm bảo an ninh chung cho cả Nga và Ukraine.
Cũng như toàn châu Âu.
Dự kiến, Nga và Ukraine sẽ tiếp tục các cuộc đàm phán trong hôm nay 26 tháng 3.
Trưởng đoàn đàm phán của Nga Vladimir Medinsky hôm qua cho biết Nga đang tìm kiếm một thỏa thuận toàn diện trong các cuộc đàm phán với Ukraine.
Bởi nếu không có một thỏa thuận như vậy, hai bên sẽ khó có thể đi đến thống nhất.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại